Sau thành công tại Nhật Bản vào tháng 7 vừa qua, chương trình Dance Dance Asia vừa qua đã được tổ chức tại Nhà hát Tuổi Trẻ Hà Nội.
Thông qua chương trình, khán giả thủ đô đã có cơ hội được trải nghiệm trọn vẹn nghệ thuật khiêu vũ đường phố Nhật Bản và châu Á.
Trung tâm Giao lưu Văn hóa Nhật Bản bắt đầu dự án Dance Dance Asia từ năm 2015 nhằm khuyến khích giao lưu và hợp tác các vũ đoàn, vũ công trong khu vực châu Á.
Ở lĩnh vực khiêu vũ đường phố, trong đó không chỉ bao gồm hip hop mà đa dạng các thể loại như jazz, dance, đương đại.
Sau thành công tại Tokyo vào tháng 7 vừa qua, 21 vũ công và nhạc công từ Nhật Bản và Đông Nam Á.
Bao gồm Lào, Malaysia, Singapore, Thái Lan, Philippines và Việt Nam sẽ gặp nhau trên sân khấu Hà Nội để phô diễn các kỹ thuật điêu luyện, biểu cảm và âm nhạc đặc biệt.
Kết thúc chương trình tại Hà Nội, các nghệ sĩ tiếp tục biểu diễn tại Bangkok, Thái Lan.